Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực, cán bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định, Cao Đình Sơn là người trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu, hợp đồng, phụ lục hợp đồng, biên bản nghiệm thu, thanh lý hợp đồng thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện, trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán tiền công giáo viên để tạo khoản chênh lệch tiền công giảng dạy giữa hồ sơ thanh quyết toán thực tế và chi trả là trên 1 tỷ 300 triệu đồng để thu lợi cá nhân.
Cơ quan điều tra xác định hành vi trên của bị can Sơn và Lực đã cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.

Thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh đã khẩn trương tập trung triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh để truy bắt bằng được các đối tượng đã gây ra vụ việc tại địa bàn huyện Chư Quynh để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến nay, đơn vị đã giải cứu an toàn 3 con tin, mời làm việc 109 đối tượng liên quan, trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra, thu giữ 15 khẩu súng các loại, 1.199 viên đạn các loại cùng nhiều vũ khí, phương tiện và vật chứng khác.
Tòa án nhân.
Dân tỉnh Bình Phước đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Lê Văn Ga, quê tỉnh Bến Tre về tội giết người. Nạn nhân là người có quan hệ tình cảm và đang chung sống cùng Ga.
Theo cáo trạng, trong thời gian sống chung tại nhà nạn nhân, do mâu thuẫn tình cảm, Ga đã thường xuyên uống rượu đánh đập nạn nhân.
Vào ngày 16 tháng 2 năm 2023, nạn nhân bị Ga bị nạn nhân đuổi ra khỏi nhà nên đã nảy sinh ý định giết nạn nhân rồi tự tử.
Vào dạng sáng ngày 17 tháng 2, Ga mang dao và thuốc trừ cỏ đến nhà nạn nhân.
Tại đây Ga đã lấy con dao đâm liên tiếp vào người nạn nhân. Gây án xong, đối tượng lấy chai thuốc trừ cỏ uống vào trong nhà tắm chốt cửa lại.
Tuy nhiên sau đó Ga đã chạy thoát ra ngoài đường, còn nạn nhân được người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Cùng ngày đối tượng bị bắt giữ, trước đó năm 2005, Ga cũng đã từng bị tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 11 năm tù về tội giết người, mà nạn nhân cũng là người yêu của Ga.
Hai đối tượng vận chuyển 500 viên ma túy tổng hợp 300 g ketamin từ Hà Nội về thành phố Nam Định đang chuẩn bị giao cho khách thì bị công an tỉnh Nam Định bắt quả tang.
Đây là đường dây vận chuyển mua bán ma túy tổng hợp từ Mộc Châu về Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Hai đối tượng bị bắt đều trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội là Nguyễn Ngọc Lâm sinh năm 1982 và Bùi Thị Kim Lương sinh năm 1991.
Lâm đã móc nối với một số đối tượng ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, thiết lập đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp với các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Khi Lâm cùng Lương vận chuyển số ma túy trên từ Hà Nội về thành phố Nam Định giao cho khách thì bị lực lượng chức năng vây bắt, thu giữ toàn bộ tang vật.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Chiều ngày 20 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố đang phong tỏa hiện trường để điều tra nghi án một nạn nhân được phát hiện tử vong tại bãi đất trống.
Thông tin ban đầu khoảng 8 giờ cùng ngày, người dân ngửi thấy mùi hôi thối bất thường nên đi kiểm tra và phát hiện một túi xách nghi vấn để tại khu đất trống trong con hẻm trên đường tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Bên trong có một thi thể người. Vụ việc được báo cơ quan chức năng ngay sau đó. Nhận tin báo, công an có mặt phong tỏa toàn bộ con hẻm để điều tra. Bước đầu nạn nhân được xác định là nữ giới. Liên quan đến vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vào ngày 15 tháng 6, đến ngày 20 tháng

Triển khai tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên đường phố theo kế hoạch, tổ công tác 363 Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng trái phép cần sa.
Trước đó, vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 6 năm 2023, qua công tác tuần tra địa bàn và các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác 363 Công an quận Bình Tân phát hiện Huỳnh Thanh Phú, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.

63 phối hợp với công an phường tiến hành kiểm tra căn nhà trên, phát hiện trong ngăn tủ bếp có một cây súng ngắn, 23 viên đạn.
Ngoài ra phát hiện căn phòng có 30 cây xanh nghi là cây cần sa cùng một người trong nhà tên Trần Đức Anh Năng. Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4 triệu 500 ngàn đồng.
Qua làm việc, Huỳnh Thanh Phú khai nhận cây súng do Phú mua trên mạng xã hội của một người không rõ lai lịch với giá 1.100.000 đồng.
Ngay sau khi trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không và khởi tố vụ án, chỉ trong vòng thời gian 30 ngày, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị đã phối hợp điều tra nhanh chóng làm rõ chuyến hàng ma túy được phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2023. Thực hiện ý kiến chỉ đạo.

Tổng cộng số tiền thuế truy thu, tiền phạt và tiền chậm nộp là hơn 377,6 triệu đồng.
Doanh nghiệp phải khắc phục hậu quả trong 10 ngày kể từ khi nhận được quyết định.